Thức hoặc là mình có thể thẩm định được cái chiếc đồng hồ đấy là thật hay giả. Trong hội nghị tổng kết năm 2018, Phó Chánh Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 đã thẳng thắn chỉ ra rằng có đến 80 đến 90% đồng hồ kinh doanh ở Việt Nam là hàng giả, hàng nhái.
Đây hoàn toàn không phải là một con số võ đoán, bởi ở những thành phố lớn như Hà Nội, hàng nhái, hàng giả đã đổ bộ và chiếm lĩnh rất nhiều thị phần.
Với 90 triệu dân, thị trường đồng hồ Việt Nam ước tính có quy mô khoảng 17.000 tỷ đồng, gần 750 triệu USD.
Tuy nhiên, mặt hàng này vẫn chưa được kiểm soát chặt chẽ, nên những đơn vị kinh doanh hàng nhái đã khiến thị trường này đang phải trải qua thời kỳ hỗn loạn về nguồn gốc, xuất xứ sản phẩm.